Kỷ niệm 95 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Chương trình giao lưu văn nghệ hát về quê hương đất nước lần thứ bảy.
Do các cơ quan báo chí trung ương, cơ quan thường trực báo Nhân dân tại tp hcm.
Thông tấn xã Việt Nam khu vực phía Nam, cơ quan thường trú Đài Tiếng Nói Việt Nam.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và trường Cao đẳng Phát thanh Truyền hình 2.
Phối hợp Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất tổ chức.
Từ năm 2014 đến nay, vào dịp 21 tháng 6 hàng năm.
Chương trình giao lưu văn nghệ Hát về quê hương đất nước đã trở thành.
Sân chơi giao lưu hấp dẫn, thu hút sự tham gia, hưởng ứng nhiệt tình.
Của các cơ quan báo chí trung ương đại diện tại khu vực phía Nam.
Qua đó thắt chặt hơn nữa tình đoàn kết giữa các cơ quan báo chí trung ương.
Đóng trên địa bàn thành phố, đồng thời tạo cơ hội để cán bộ, phóng viên.
Nhà báo các đơn vị có dịp gặp gỡ, chia sẻ kinh nghiệm tác nghiệp báo chí.
Đa loại hình trong thời kỳ hội nhập.
Năm nay chương trình giao lưu gồm 18 tiết mục thuộc nhiều thể loại.
Do gần 100 nghệ sĩ không chuyên tham gia trình diễn.
Các tiết mục biểu diễn xoay quanh chủ đề tình yêu quê hương đất nước.
Con người, ca ngợi Chủ tịch Hồ Chí Minh, nêu cao tinh thần đoàn kết toàn dân tộc.
Xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Tiêu biểu như tiết mục song ca Xinh tươi Việt Nam đến từ cơ quan thường trú.
Báo Nhân dân tại tp hcm, tốt ca Đảng đã cho ta một mùa xuân.
Đến từ cơ quan thông tấn xã Việt Nam, khu vực phía Nam.
Đường chúng ta đi đến từ cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.